chín mươi tám chín mươi chín tổng giá trị của căn hộ

trong hai nghìn hai mươi ba chúng tôi tin rằng là các chủ đầu tư vẫn sẽ tiếp tục đưa ra một số chiếc khấu
nhưng cái lượng chiếc khấu cũng sẽ không quá cao như những thời gian vừa qua

thì chủ đầu tư cũng sẽ đưa ra những cái chính sách chiếc khấu
những cái chương trình khuyến mại để làm cho giá bán trở nên hợp lý hơn

trong đó năm mươi ba lượng căn hộ mới đến từ thành phố thủ đức
Khách mua phải thanh toán lên đến từ 98 đến 99% tổng giá trị của căn hộ. Điều đó gần như chỉ đánh vào một đối tượng là những người mua đã có lượng tiền sẵn có.
Không phải những người mua cần có đòn bẩy về tài chính. Trong 2023, chúng tôi tin rằng là các chủ đầu tư vẫn sẽ tiếp tục đưa ra một số cái chiết khấu, nhưng cái lượng chiết khấu cũng sẽ không quá cao như những thời gian vừa qua. Khi mà cái lượng tiền đầu tư để cho người mua cũng như là phía chủ đầu tư cũng sẽ gặp rất là nhiều khó khăn, thì chủ đầu tư cũng sẽ đưa ra những cái chính sách chiết khấu, những cái chương trình khuyến mãi để làm cho giá bán trở nên hợp lý hơn. Theo các đơn vị nghiên cứu, trong năm 2023, nguồn cung dự kiến đạt 103.800 căn hộ, trong đó 53% lượng căn hộ mới đến từ thành phố Thủ Đức. Khảo sát chỉ ra, mặc dù nguồn cung mới sẽ hạn chế, song 80% lượng giao dịch thành công được dự báo đến từ những dự án có pháp lý vững chắc.
Và tiến độ xây dựng đảm bảo như cam kết, chứ không phụ thuộc vào độ hấp dẫn của chiết khấu.
Trải qua quý tư đầy khó khăn, lợi nhuận sau thuế thuộc về cổ đông công ty mẹ.
Trong quý cuối năm 2022 của các doanh nghiệp trên sàn HOSE.
Chỉ đạt khoảng 66.500 tỷ đồng, mức thấp nhất trong nhiều quý trở lại đây.
Trong quý đã có khá nhiều doanh nghiệp lỗ lớn lên đến vài trăm đến cả vài nghìn tỷ đồng.
Như các công ty thép như Hòa Phát, Hoa Sen, Nam Kim, các công ty hàng không.
Vietnam Airlines, Vietjet, các công ty bất động sản, KBC, ITA.
Phát Đạt, những trường hợp lỗ đột biến của Hoàng Anh Gia Lai Agrico, Đức Long Gia Lai.
Không chỉ là những công ty bị lỗ, nhiều doanh nghiệp có lãi cao như Techcombank.
Vinhomes, Masan, Thế giới di động, Đạm Phú Mỹ cũng giảm mạnh lợi nhuận so với cùng kỳ.
Góp phần làm cho bức tranh lợi nhuận chung của toàn thị trường kém khả quan.
Tổng cộng có 10 doanh nghiệp chứng kiến lợi nhuận ròng giảm trên 1.000 tỷ so với cùng kỳ.
Với tổng mức giảm lên đến 28.800 tỷ đồng, nhiều nhất là công ty Hòa Phát, giảm 9.400 tỷ đồng.
Masan Group giảm 6.000 tỷ đồng. Vinhomes, Vietjet và Hoàng Anh Gia Lai Agrico giảm trên dưới 2.000 tỷ đồng mỗi doanh nghiệp.
Trong tháng 1 năm 2023 và những ngày đầu tháng 2, ngoài ngành hàng hóa tiêu dùng thiết yếu.
Thì một số nhóm ngành hàng đặc biệt cũng duy trì sức mua tăng cao như là vàng, bạc, đá quý, trang sức, hoa tươi cắt cành.
So với cùng kỳ năm 2022, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tháng 1 năm 2023.
Trên địa bàn tp hcm tăng 5,7%, trong đó doanh thu bán lẻ hàng hóa đạt 56.887 tỷ đồng.
So với cùng kỳ năm 2022, trong tháng 1 năm 2023 có ba nhóm hàng tăng cao nhất là nhóm hàng lương thực tăng 12,3%.
Thực phẩm tăng 12,4%, ô tô và phương tiện đi lại tăng 12,9%.
Kết quả này có được là nhờ các đơn vị này chú trọng hoạt động phát triển khách hàng mới.
Chăm sóc khách hàng hiệu quả cùng chiến lược hàng hóa phù hợp. Dự báo tình hình thị trường.
Trong thời gian tới sẽ tương đối ổn định và nhà bán lẻ, đơn vị sản xuất kinh doanh.
Đang nỗ lực tiếp tục kích cầu sức mua tiêu dùng trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã quyết liệt triển khai chuyển đổi số ngành nông nghiệp.
Đẩy mạnh tiêu thụ sản phẩm các chuỗi liên kết trên sàn thương mại điện tử.
Từ đó kết nối cung cầu, nâng cao giá trị nông sản, hướng đến đẩy lùi vấn nạn.
Được mùa mất giá. Tuy nhiên thì còn có những nút thắt cần phải được sự nỗ lực rất lớn.
Của các bộ ngành doanh nghiệp và của người nông dân cùng tháo gỡ.
Năm 2022, ngành nông nghiệp khép lại bằng những con số ấn tượng.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt hơn 53,22 tỷ usd, tăng 9,3.
Khi năm 2021 chỉ đạt 48,6 tỷ đô la Mỹ. Thặng dư thương mại toàn ngành ước đạt 8,5 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 30% so với cùng kỳ.
Năm 2022, nhiều sản phẩm nông sản.
Đã được tham gia vào các thị trường khó tính, chuyển từ tiểu ngạch.
Sang xuất khẩu chính ngạch như trái bưởi chính thức được đồng ý nhập khẩu chính ngạch.
Vào thị trường Mỹ, New Zealand, sầu riêng, chuối, khoai lang, thanh long.
Sang thị trường Trung Quốc, cho thấy nông sản của chúng ta đã đáp ứng tốt.
Trên thị trường quốc tế. Do đó, vai trò của thị trường và định vị thị trường.
Là rất quan trọng để sản phẩm nông nghiệp của người nông dân sản xuất ra không bị tắc nghẽn. Bộ cũng đang triển khai rất là mạnh mẽ, quyết liệt cái chương trình chuyển đổi số trong nông nghiệp và cái vấn đề mà Bộ cũng rất.
Quan tâm là ngoài những cái kinh doanh buôn bán hàng nông sản thông qua các cái con đường truyền thống như lâu nay chúng ta làm, thì trong thời kỳ 4.0 các cái sản phẩm nông sản, đặc biệt là nông
Chủ lực đã được đưa lên sàn điện tử, thương mại điện tử 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và Bình Dương, Đồng Nai.
Thì ít nhất là họ đều có ít nhất là phải có 10 cái sàn giao dịch điện tử.
Mà đã được các cái sở nông nghiệp cũng như là các cái hiệp hội ngành hàng ở đó họ kết nối.
Các doanh nghiệp cũng dần thay đổi tư duy về thị trường bền vững.
Xây dựng chiến lược thị trường lâu dài, liên kết với người nông dân để sản xuất.
Chuẩn hóa ngay từ khâu ban đầu của chuỗi liên kết, từ đó sàn thương mại điện tử.
Không chỉ là kênh tiêu thụ sản phẩm an toàn, hiệu quả.
Mà còn giúp xây dựng thương hiệu nông sản cho hợp tác xã doanh nghiệp.
Để nâng chất lượng cho hàng Việt Nam thì trước nhất chúng ta phải nói tới cái điểm đầu tiên.
Của một cái chuỗi giá trị, tức là cái nguyên liệu và sau đó là cái an toàn.
Và đảm bảo được cái tiêu chuẩn trong sản xuất.
Rồi sau đó nữa là trong chế biến cũng phải đảm bảo được cái yếu tố về chất lượng.
Và khi đưa nó ở trên cái dây chuyền phân phối thì cũng không có để cho nó làm ảnh hưởng tới cái chất lượng.
Những cái năm gần đây thì thương mại điện tử nó rất là phát triển ở Việt Nam.
Và nó là một cái kênh có thể quảng bá sản phẩm rất là nhanh tới người tiêu dùng.
Chỉ cần một vài cái click thôi là có rất là nhiều người biết những sản phẩm của mình.
Nếu mà sản phẩm của mình hay thì người ta sẽ chia sẻ nó tới nhiều người hơn.
Và nó lan tỏa cái sản phẩm rất là nhanh.
Thì đó là một cái điểm rất là lợi của các cái sàn thương mại điện tử.
Tuy nhiên, hiện số lượng nông sản tiêu thụ trên các sàn thương mại điện tử còn khiêm tốn.
Các tổ chức cá nhân mới tiếp cận sàn thương mại điện tử nên còn nhiều bỡ ngỡ.
Việc chăm sóc gian hàng chưa được chú trọng, giá bán cũng chưa phù hợp với biến động của thị trường.
Mặt khác, việc ứng dụng nền tảng số, bán hàng thông qua phương thức phát hình ảnh trực tiếp.
Livestream cũng như cách thức tham gia và hoạt động trên nền tảng sàn thương mại điện tử.
Cũng chưa được triển khai thường xuyên.
Cũng đang còn rất nhiều vấn đề, rất nhiều việc cần phải làm.
Đặc biệt là trong đó là cái sự định hướng, cái sự dẫn dắt các cái trang trại hộ nông dân.
Để người ta đồng hành, người ta từng bước đúng là theo cái chiến lược phát triển của ngành.
Là nông dân phải thật sự thông minh thì ngành nông nghiệp phải tiếp tục làm nhiều trong các năm tới đây.
Do đó, ngành nông nghiệp cần tăng cường phối hợp với các sở ngành địa phương.
Hướng dẫn đào tạo kỹ năng số.
Cách thức xây dựng quy trình đóng gói, kết nối, giao nhận và tác nghiệp trên sàn thương mại điện tử.
Cho các hợp tác xã, người nông dân.
Từ đó thúc đẩy đổi mới phương thức mua bán, nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Định vị đúng giá trị thương hiệu, thúc đẩy tiêu thụ và nâng cao giá trị sản phẩm nông sản Việt Nam.
Thưa quý vị, đề xuất giảm biểu thuế với thuế thu nhập cá nhân đang nhận được sự quan tâm của xã hội.
Theo kế hoạch, cơ quan quản lý dự kiến giảm số bậc thuế từ 7 xuống 5.
Đồng thời xem xét nới rộng khoảng cách thu nhập trong các bậc thuế, đảm bảo điều tiết cao hơn với nhóm thu nhập cao.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Thu nhập tính thuế hàng tháng được tính theo 7 bậc.
Cụ thể, thuế suất thu nhập trên 5 triệu đồng là 5%, trên 5 triệu đến 10 triệu đồng là 10%.
Trên 10 triệu đến 18 triệu đồng là 15%, trên 18 triệu đến 32 triệu đồng là 20.
Trên 32 triệu đến 52 triệu đồng là 25%, trên 52 triệu đến 80 triệu đồng là 30.
Và trên 80 triệu đồng là ba mươi năm.
Như vậy, nếu bỏ hai bậc mà vẫn giữ mức cách biệt 5% như hiện nay.
Thì mức thuế suất cao nhất sẽ là mức 25% thay vì 35%.
Tuy nhiên, cần lưu ý đến lợi ích của người có thu nhập thấp là một trong những vấn đề được giới chuyên gia nhấn mạnh.
Kéo xuống còn 5 bậc là theo tôi là hợp lý.
Ba bậc đầu tiên tức là từ.
Từ 0 đồng đến 18, theo tôi nghĩ là đến 20, nên có một bậc thôi.
Rồi nhân vật kia bắt đầu giãn giãn giãn ra.
Những cái bậc cao càng gần thì càng tốt, tại vì như thế.
Thì những người đóng thuế họ thu nhập cao thì họ đóng thuế.
Cái biểu thuế vừa rồi là chỉ cái điều tiết của những người thu nhập thấp chứ không phải là cao nữa, lại bị điều tiết nhiều.
Chúng ta xem xét giảm xuống còn 5 bậc cũng như là thay đổi.
Giữa khoảng cách giữa các bậc là cái việc chúng ta nên làm để cân bằng.
Bởi vì hiện nay dưới sự tác động của chính sách thuế thì chúng ta có thể thấy được rằng là hiện nay đối với cái mức lũy tiến của.
Việc áp dụng cái chính sách thuế thu nhập cá nhân hiện nay là đa số là đánh vào cái mức người làm công.
Người có mức thu nhập tương đối vừa và thấp.
Đối với những người mà chúng ta có thu nhập cao là chúng ta hầu như là chúng ta ít bị tác động.
Song song đó, quy định nộp thuế thu nhập cá nhân hiện còn nhiều bất cập về yếu tố công bằng.
Mang tính tương đối giữa các nhóm lao động.
Dưới thu nhập theo vị trí địa lý, lương của người lao động được phân chia rất cụ thể thành bốn vùng khác nhau.
Với mức chênh lệch khá tương đối.
Tuy nhiên, mức giảm trừ gia cảnh 11 triệu đồng, giảm trừ người phụ thuộc 4,4 triệu đồng một tháng chưa sát thực tiễn.
Nhiều ý kiến đề nghị mức này cần tăng lên từ 15 đến 17 triệu đồng và nâng thêm mức giảm trừ gia cảnh.
Một người công nhân hay một sinh viên ra trường đi làm, họ hơn 11 triệu là họ phải đóng thuế rồi.
Nhưng mà bây giờ 11 triệu một sinh viên mới đi ra trường đi làm.
Họ phải trả tiền nhà, chưa nói đến ốm đau, giải trí rồi quan hệ xã hội rồi này nữa.
Do đó 11 triệu là quá thấp đối với một người độc thân, chứ chưa nói là gia cảnh.
Do đó chúng tôi thấy là cái mức này nên cao hơn, tối thiểu phải từ 15 đến 16 triệu.
Cái mức 11 triệu ở một số tỉnh địa phương thì là một cái mức gọi là chi tiêu cho cá nhân trong một khoảng thời gian gọi là hợp lý rồi.
Nhưng ở riêng thành phố Hồ Chí Minh hay Hà Nội.
Thì có thể là cái mức đó nó khá là thấp, chưa đảm bảo được cái mục đích là để tái tạo lao động.
Cho nên là có thể xem xét là có cái sự phân biệt giữa các cái loại thành phố, cấp thành phố hoặc là phân biệt giữa các cái vùng nhất định.
Hiện nay theo quy định, khi chỉ số giá tiêu dùng CPI tăng trên 20%.
Với mức lạm phát của Việt Nam khoảng từ 3 đến 4% một năm, phải mất từ 5 đến 6 năm mới điều chỉnh mức giảm trừ cho người lao động.
Quy trình này khi quyết định được đưa vào cuộc sống có độ trễ lớn, gây thiệt thòi cho người đóng thuế.
Chúng ta cần phải thay đổi cho nó phù hợp thực tiễn.
Thì rõ ràng trong trường hợp này 20% tôi theo quan điểm của tôi thì nó đã không còn phù hợp.
như vậy thì rõ ràng chúng ta cần cân nhắc lại để xem một con số nào đó phù hợp hơn
Số nào đó phù hợp hơn, chẳng hạn là 10 15%, hoặc là khi có các cơ quan chức năng chúng ta đề xuất thì chúng ta cũng nên ngay ngay lập tức chúng ta xem xét lại con số này.
Mới đây, Tổng cục Thuế công bố thuế thu nhập cá nhân năm 2022 cả nước đạt 166.733 tỷ đồng.
Tăng 27% so với cùng kỳ năm 2021 và đạt 138% dự toán, tức vượt thu tới 48.658 tỷ đồng.
Trong 10 năm qua, số thu thuế thu nhập cá nhân đã tăng gấp 3,6 lần.
Có thể thấy, nguồn thu thuế thu nhập cá nhân luôn cao và vượt dự toán.
Trong khi đó, đời sống của người nộp thuế thu nhập cá nhân, đặc biệt là lao động làm công ăn lương còn gặp rất nhiều khó khăn.
Vì vậy cần thay đổi luật thuế thu nhập cá nhân để phù hợp với biến động thực tế, để người dân đỡ chật vật hơn trong cuộc sống.
Những nội dung trong Kinh tế phương Nam cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng.